Người ta phải kẹp thép vào người ta cháy.
Liền lại thì mới lại làm thành.
Con dao. Nó.
Dù nó rất là mỏng nhưng mà nó lại rất là cứng.
Mà nó lại sắc ngọt.
Khi mình dùng trong.
Cái ngành thực phẩm mà thái miếng thịt.
Nó ngọt mà nó nhẹ tay.
Tôi được nghệ nhân Đỗ Thị Tuyến.
Hướng dẫn khâu cắt sắt tạo hình.
Cho con dao bổ thép này.
Sản phẩm đã làm nên thương hiệu.
Của gia đình bà.
Cô ơi, từ sáng đến giờ thì con.
Theo dõi cô làm rất là nhiều công đoạn.
Có vẻ như công đoạn này dễ dàng nhất.
Thì cô có thể hướng dẫn cho con coi như là.
Con là một người mới vào nghề được không ạ?
Cũng được mà.
Cái này nó cũng là cái đơn giản.
Thế thì trước hết là mình phải cặp kịp.
Cho sạch mình đưa vào.
Khi mình nhìn thì.
Chéo góc vào này thì thành một con dao nhọn.
Cắt mà nó mà lại.
Vuông ra thì lại.
Lúc mình làm nguội nó khó.
Cũng có lúc nó nóng mà bỏng tay.
Thế bây giờ cặp kìm vào.
Đấy, cặp kim chặt lại.
Tay này cầm vào cái cần kéo, nhấc nó lên.
Bao giờ cũng phải để qua cái này của nó nhá.
Cái chân vịt nó giữ này.
Đấy. Ôi, nhìn thì đơn giản nhưng mà quả thực là không đơn giản một chút nào. Chỉ riêng cái khâu đưa vào thôi.
Đấy, cũng thấy đã khó.
Vâng. Cô ơi, cô có thể giúp con đưa cái dao vào trong đúng cái vị trí của nó được không? Đây, đây, đây.
Đưa là phải chéo này. À, Đấy.
Lúc lia vào là mình đã phải nghiêng cái dao, đã cần cái sự khéo léo luôn rồi. Phải đưa đã phải nghiêng dao cho đúng đúng cái chiều của nó luôn.
Thì là mình mới làm được.
Đấy, và giữ chặt. Bây giờ là giữ chặt cái này và hạ cái cán này xuống đúng không? Bắt đầu
Bắt đầu cắt đi.
Lại đẩy tiếp vào.
Để tiếp. Cho nó đứt hẳn đúng không ạ?
Để tiếp vào cho đứt ra hẳn.
Khó mấy thì mình học cũng được mà. Dạ vâng.
Theo con thấy thì kể cả là ở khâu đơn giản nhất thôi.
Nhưng mà cũng cần cái sự khéo léo.
Sự quan sát tỉ mỉ và cần thêm rất là nhiều sức lực nữa, đúng không ạ?
Như vậy là sau một hồi loay hoay thì tôi cũng đã cắt được cái mũi dao này.
Tuy nhiên thì nó không hề đơn giản như là tôi quan sát nha cô Tiến làm lúc nãy.
Nghề này vất vả như vậy thì có lúc nào cô cảm thấy là
Có một chút.
Nản lòng với nghề không?
Có lúc nóng thì cũng có lúc lảng đấy.
Nhưng mà thôi thì nó là cái nghề mình đang làm.
Cũng là quen với lại mình muốn là giữ lại cái nghề truyền thống của.
Của làng Đa Sĩ nói chung và của gia đình nói riêng.
Công đoạn này là công đoạn cho.

tức là sau khi đoàn đoàn đoàn đoàn đoàn
Chuyển sang để rèn bộ máy. Tức là sau cái công đoạn này là nó còn đến giai đoạn rèn đúng không ạ?
Khi cho nó đỏ đều sắt lên là mình mới chuyển được ra cho rèn búa máy thì nó mới ra đều sắt.
Cái mắt quan sát thôi chứ còn nếu mà cái mình thì làm không có cái để mà đo nhiệt độ được.
Tức là toàn bộ cái quá trình này đều dựa vào cái kinh nghiệm và kinh nghiệm.
Quan sát tỉ mỉ của người làm đúng không cô? Đúng rồi.
Thế nhưng mà con cảm thấy là hôm nay thì trời nhiệt độ khá là cao.
Và nhiệt độ ở lò hiện tại thì cũng đang rất là nóng.
Nó chắc là phải lên đến 1.000.

phải hơn một nghìn
như vậy là rất là bất vả cho người làm đúng không cô

Không dùng được.
Trong quá trình tôi luyện thép làm dao cũng thường trực những mối nguy hiểm.
Vì sức nóng của lửa, của thép nung.
Được trải nghiệm công việc nơi đây, tôi mới thấu hiểu hơn.
Bản lĩnh làm nghề của những người phụ nữ làng rèn Đa Sĩ.
Sát cô làm việc từ sáng đến giờ thì con nhận thấy là ở trong cái quá trình này thì chắc chắn là sẽ không tránh khỏi những cái tai nạn mà mình không mong muốn, đúng không cô? Vâng. Tất nhiên Con quan sát là bàn tay cô thì có rất nhiều những cái vết chai, những cái vết sẹo mà do những cái vết thương trong quá trình làm việc để lại, đúng không ạ? Vâng. Cô làm.

Là như mình đây.

những cái vết chai những cái vết sẹo mà do những cái vết thương trong quá trình làm việc để lại đúng không ạ

Nói là cái nghề này không những vất vả mà còn tồn tại rất là nhiều những cái nguy hiểm đối với người thợ, đúng không?

bây giờ nó để lại cái sẹo
Thật sự là trong trong trong.

Muốn.

Nó quá là nguy hiểm.
Thì mình cũng có ngăn cản chứ, nhưng mà.
Đó là cái tình yêu nghề của bà thì bà không thể dừng được.
Tất nhiên là thấy bà ấy làm vất vả thì mình rất là xót.
Chứ không phải không, nhưng mà trong cái công việc thì.
Cái trách nhiệm cũng phải dạy dỗ cho con trai rồi cho mọi người.
Hoặc là duy trì cái nghề cho nó giữ vững cái truyền thống.
Thế bắt đầu mình thì.
Mình thì hư mất rồi, mình bỏ nghề rồi.
Thưa quý vị, như vậy là từ một miếng sắt và thép non như thế này.
Thì qua bàn tay tài hoa của nghệ nhân Đỗ Thị Tuyến.
Thì đã trở thành một con dao hoàn chỉnh như thế này.
Nhìn con dao đơn giản như này thôi.
Nhưng nó ẩn chứa cả công sức, cả mồ hôi.
Và thậm chí là cả những vết thương của người thợ.
Cứ như vậy, công việc nặng nhọc này vốn chỉ dành cho những người đàn ông to khỏe.
Nên không ai nghĩ rằng.
Một người phụ nữ chân yếu.
Tay mềm như bà.
Lại có thể theo nghề rèn suốt hơn 30 năm nay.
Nghề rèn vất vả.
Vì quanh năm gắn bó với lò rèn đỏ lửa.
Tiếng đe, búa không ngừng nghỉ.
Nhất là trong những ngày hè oi bức.
Ngồi bên bếp than rực lửa.
Và tiếng búa chan chát bên tai.
Không phải ai cũng có thể chịu được.
Thì cũng là một con người là nhiệt tình với nghề nghiệp.
Kể cả đấy trồng thì ngày xưa cũng là.
Nghề nghiệp cũng tương đối. Thế nhưng.
Chồng lại đấy cũng đi làm cái lĩnh vực khác.
Thì ở nhà thì tuyến nó phải duy trì cái sự nghiệp.
Nghề truyền thống của địa phương.
Ở đây các em cháu gái bây giờ thì đi ra ngoài này.
Làm chỗ nọ chỗ kia thì nhiều.
Nên là để mà.
Hướng mà phụ nữ mà duy trì cái nghề.
Giờ nó lại càng ít đi.
Chị là một người phụ nữ tuyệt vời.
Có nghị lực hơn tất cả mọi người.
Nếu mà nói riêng về phụ nữ trong cái làng nghề đan sĩ này.
Chị luôn cố gắng và luôn khắc phục mọi khó khăn.
Để hoàn thành tốt những cái công việc trong gia đình.
Luôn tay từ 7 giờ sáng cho đến khi trời đứng bóng.
Và chỉ nghỉ khoảng một tiếng buổi trưa.
Người phụ nữ này chỉ muốn hàng ngày.
Làm cái nghề vất vả của nam giới.
Tiếng đe, tiếng búa, tiếng mài của bà.
Làm rộn ràng làng đa sĩ hàng chục năm qua.
Nếu không nói chuyện với bà Tuyến.
Ít ai biết rằng.
Đằng sau vẻ bụi bặm thô rát.
Lại là sự bình dị, dễ thương của người dân thôn quê.
Cũng là phụ nữ với nhau nhưng mà quá chặng với bác ấy.
Bác ấy vừa là nhiều tuổi hơn mà bác lại quá giỏi mà chịu.
Chịu khan chịu khổ.
Nói chung là cô cũng là người phụ nữ thì coi như không.
Kém cỏi, kém cạnh gì với đàn ông cả.
Nói chung là cũng vượt lên chính mình và cũng.
Và tâm huyết với nghề.
Năm nay, dù đã ở cái tuổi ngũ tuần.
Nhưng với tình yêu nghề và muốn gìn giữ truyền thống của làng.
Nên bà cố gắng truyền nghề cho người con trai cả trong gia đình.
Trước sự đô thị hóa.
Các lò rèn ở Đa Sĩ đã lui vào những con ngõ nhỏ.
Thế nhưng những người như bà Tuyến.
Và những người thợ khác.
Họ vẫn gắn bó với lò rèn.
Không chỉ bởi sự mưu sinh.
Mà còn muốn giữ lửa nghề truyền thống.
Tôi vẫn mong muốn thế này.
Kể cả thanh niên đi làm gì.
Hoặc là học hành ở đâu.
Trong cái nghề, cái làng nghề.
Tôi cũng muốn là.
Tất cả các con các cháu.
Có một cái nghề trong tay.
Kể cả khi mình đi học, đi làm.
Mà nó có những cái vướng mắc.

mình vẫn còn nơi sống gia đình
Nghề trong tay mình vẫn còn nuôi sống gia đình.
Cho các cháu ăn học được đến nơi.
Trốn.
Với ngọn lửa yêu nghề, bà Đỗ Thị Tuyến vẫn ngày ngày tạo ra những sản phẩm tốt nhất đến tay người dùng.
Cùng với những người thợ tài hoa khác trong làng, những sản phẩm của bà Tuyến cũng góp phần không nhỏ để gìn giữ, duy trì thương hiệu của làng rèn Đa Sĩ.